Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, dự báo trong hôm nay, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 22 giờ cùng ngày, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 105,1 độ Kinh Đông trên vùng biển Bến Tre, Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, từ chiều và đêm nay mùng 1 tháng 11, ven biển các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Riêng ở Nam Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Cũng do ảnh hưởng kết hợp với không khí lạnh, các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Và rải rác có rông. Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 150 mm, riêng các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định có nơi trên 200 mm.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, một cơn áp thấp nhiệt đới nữa đã hình thành trên Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão và mạnh hơn nữa.
Chiều nay ngày 1 tháng 11, bão sẽ đi vào Biển Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Cũng thời điểm này, cách đây 20 năm, bão Linda.
Hướng vào Nam Bộ và đã càn quét qua vùng ven biển Cà Mau, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.